Chết, kẻ tù tội, gia đình ly tán. Ngày 30 tháng 6 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Ngô Việt Em, 60 tuổi, ngụ phường 7, thành phố Bạc Liêu và các bị cáo khác về tội giết người và che giấu tội phạm.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Ngô Việt Em 10 năm tù về tội giết người.
Hai bị cáo Nguyễn Văn Thọ và Nguyễn Nguyệt Anh lần lượt là 9 tháng và 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Các bị cáo Lê Phong, Lê Hoàng Khải, Võ Kim Long, Nguyễn Thái Nghiêm.
Mỗi bị cáo bị tuyên phạt 6 tháng tù giam về tội che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng, khoảng 20 giờ tối ngày 2 tháng 6 năm 2022, sau khi nghỉ uống bia tại một quán nhậu trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Việt Em rủ một số người đến quán ở phường 2, thành phố Bạc Liêu để hát và uống bia tiếp.
Khi đến quán thì thấy ông Bùi Quang Hợp, 49 tuổi, là chủ quán karaoke này tổ chức uống bia với người thân, bạn bè tại nhà nên Việt em cùng vào tham gia.
Tại bàn nhậu, giữa ông Việt Em và ông Hợp xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó, ông Việt Em lấy dao từ trong người bất ngờ đâm ông Hợp nhiều nhát vào ngực.
Kết quả giám định tỷ lệ thương tật cho thấy ông Hợp bị tổn hại 38% về sức khỏe.
Sau khi gây án, Việt Em mang theo hung khí bỏ trốn tại địa bàn thị xã Giá Rai và gặp Lê Phong.
Được Phong tiếp tục đưa đến một quán nhậu tại thị xã này uống bia, đồng thời gọi Nguyễn Thái Nghiêm và Võ Kim Long đến quán uống cùng.
Tại đây, ông Việt Em kể cho Nghiêm, Phong và Long cùng nghe đã dùng dao đâm ông Hợp rồi kêu Nghiêm lấy quần áo khác cho mình thay.
các bị cáo nguyễn văn thọ nguyễn văn thọ nguyễn nguyệt anh và lê hoàng khải sắp xếp cho ông việt em trốn lên thành phố cần thơ cho đến ngày mỹ bắc
các bị cáo nguyễn văn thọ nguyễn nguyễn thọ nguyễn nguyễn thọ nguyễn nguyễn thọ sắp xếp cho ông việt em trốn lên thành phố cần thơ cho đến ngày mỹ bắc
các bị cáo nguyễn văn thọ nguyễn nguyễn thọ nguyễn nguyễn thọ sắp xếp cho ông việt em trốn lên thành phố cần thơ cho đến ngày mỹ bắc
các bị cáo nguyễn văn thọ nguyễn nguyễn thọ sắp xếp cho ông việt em trốn lên thành phố cần thơ cho đến ngày mỹ bắc
các bị cáo nguyễn văn thọ nguyễn nguyễn thọ sắp xếp cho ông việt em trốn lên thành phố cần thơ cho đến ngày mỹ bắc